Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Từ đêm ngày 15 tháng 10 đã xảy ra mưa lớn tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Một số nơi đã xảy ra ngập lụt cục bộ, sạt lở gây chia cắt giao thông.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ nay đến ngày 18 tháng 10, khu vực này còn tiếp tục xảy ra mưa lớn.
Trong đó dự báo khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có tổng lượng mưa từ 150 tới 300 mm.
Cục bộ có nơi trên 350 mm, từ Bình Định đến Khánh Hòa và Gia Lai, Kon Tum 80 đến 150 mm.
Cục bộ có nơi trên 200 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Về tính mạng của nhân dân, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện số.
1388 yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chỉ đạo triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp.
Ứng phó với mưa lũ theo phương châm 4 tại chỗ, tập trung một số nhiệm vụ sau.
Các địa phương chủ động rà soát, huy động lực lượng tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân.
Tại các khu vực không bảo đảm an toàn, nhất là khu vực bị ngập sâu chia cắt, vùng thấp trũng ven sông suối.
Khu vực nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, khu vực đã từng xảy ra sạt lở đất, ngập lụt năm 2020.
Đồng thời, bố trí chỗ ở tạm, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ phải sơ tán.
Không để người dân bị thiếu đói, rét, tổ chức thông tin kịp thời, hướng dẫn người dân đi lại an toàn.
Khi có mưa lũ, triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập sâu. Hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Để phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Bên cạnh đó, triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, tổ chức giám sát việc vận hành an toàn.
Các hồ đập trên địa bàn, chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư tại các địa bàn trọng điểm.
Để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ.
Không để bị động bất ngờ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo.
Thông tin kịp thời để các cơ quan có liên quan và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo vận hành an toàn hồ đập thủy lợi, công trình thủy lợi và bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Công Thương chỉ đạo vận hành an toàn hệ thống điện, hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở thông tin kịp thời.
Bảo đảm an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm soát, hướng dẫn bảo đảm an toàn giao thông, bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo quân khu 4, quân khu 5 và các lực lượng đóng trên địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện, hỗ trợ địa phương thực hiện công tác sơ tán dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, sẵn sàng lực lượng hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo đề nghị của địa phương, chủ động hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát phương tiện giao thông hoạt động tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ, đảm bảo an toàn.